Kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 14 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong suốt 74 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an nhân dân luôn kề vai sát cánh cùng các lực lượng cách mạng và nhân dân.
Kiên cường đấu tranh, mưu trí dũng cảm, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Phản động và các loại tội phạm, bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước.
Bảo vệ thành quả cách mạng của đất nước và bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân.
Về những kết quả quan trọng trên các mặt công tác công an trong thời gian qua.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa Bộ trưởng, là nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Thì xin Bộ trưởng chia sẻ về những truyền thống quý báu của lực lượng công an ạ.
Ra đời trong những ngày Cách mạng Tháng 8 lịch sử.
Được tôi luyện, thử thách qua các cuộc chiến tranh trong thời kỳ xây dựng, phát triển đất nước.
Các thế hệ tướng lĩnh, cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam đã bồi đắp.
Nên cái truyền thống anh hùng vẻ vang được Đảng, Nhà nước, nhân dân và bạn bè quốc tế ghi nhận.
Đó là tuyệt đối trung thành với Tổ quốc và nhân dân, với Đảng và nhà nước.
Gắn bó máu thịt với nhân dân, vì nhân dân phục vụ, dựa vào nhân dân để công tác và chiến đấu.
Phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân, các cơ quan bảo vệ pháp luật và các cấp.
Các ngành không ngại gian khổ hy sinh, nêu cao cảnh giác, dũng cảm, mưu trí, sáng tạo.
Khôn khéo trong đấu tranh với kẻ địch và tội phạm, nêu cao tinh thần thượng tôn pháp luật.
Không ngừng tu dưỡng, rèn luyện tư cách người công an cách mạng theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Đoàn kết, thống nhất, dân chủ, kỷ luật, kỷ cương, nghiêm minh.
Truyền thống tốt đẹp đó cùng với bản chất cách mạng, sức chiến đấu kiên cường của lực lượng Công an Nhân dân.
Đã góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta giành thắng lợi trong sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trên cơ sở những truyền thống quý báu đó.
Thì trong thời gian qua, lực lượng công an cũng đã nỗ lực phấn đấu.
Triển khai quyết liệt các chủ trương, các giải pháp trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Vậy thì xin Bộ trưởng cho biết những kết quả đã đạt được trên các mặt công tác công an thời gian qua.
Từ đầu năm 2019 đến nay, trước những thời cơ thuận lợi và những khó khăn, thách thức đan xen.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ, ban, ngành, các địa phương.
Đã ủng hộ giúp đỡ của nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân đã bám sát phương châm hành động.
Chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Chủ đề công tác năm 2019 là hoàn thiện thể chế, tăng cường cơ sở.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các chủ trương giải pháp, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Tất cả các mặt công tác, đã đấu tranh quyết liệt có hiệu quả với những hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn những âm mưu khủng bố.
Xử lý nhiều vụ kích động biểu tình gây rối an ninh trật tự, không để phức tạp kéo dài lan rộng.
Bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh mạng, an ninh xã hội.
Đẩy mạnh phòng ngừa, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm hình sự, kinh tế, tham nhũng.
Buôn lậu, đặc biệt là với tội phạm về ma túy.
Các chỉ tiêu yêu cầu về phòng chống tội phạm đều đã đạt và vượt các chỉ tiêu đề ra.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn cũng đã được tăng cường.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Hậu cần bảo đảm, xây dựng pháp luật, tham mưu, nghiên cứu chiến lược, công tác đối ngoại.
Việc xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, công tác thanh tra kiểm tra cũng đã được tập trung chỉ đạo.
Cũng đã đạt nhiều kết quả tốt, đã góp phần quan trọng trong việc giữ vững an ninh chính trị.
Tạo được sự chuyển biến tích cực hơn về trật tự an toàn xã hội.
Nhất là tại các địa bàn cơ sở, ở các cái xã đã bố trí công an xã chính quy.
Đóng góp hiệu quả vào thực hiện cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và đối ngoại của đất nước.
Đây cũng là cái kết quả của sự nỗ lực cố gắng chấp nhận những khó khăn, gian khổ, nguy hiểm.
Và sự hy sinh to lớn của toàn lực lượng công an nhân dân.
Từ đầu năm 2019 đến nay đã có 8 đồng chí công an chính quy và bán chuyên trách anh dũng hy sinh.
Đồng chí bị thương, 46 đồng chí bị phôi nhiễm HIV trong khi làm nhiệm vụ.
Và rất nhiều tấm.
Gương chiến đấu anh dũng, thầm lặng càng thể hiện sự vững vàng, sự lớn mạnh không ngừng.
Và tiếp tục tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Thưa Bộ trưởng là trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm để đảm bảo cuộc sống bình yên của nhân dân.
Như Bộ trưởng đã chia sẻ về những con số, những cán bộ chiến sĩ đã bị thương và hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Và mới đây nhất thì hai đồng chí công an viên cũng đã hy sinh trong quá trình giúp dân chống lũ.
Là rất nhiều cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã bị thương khi thực hiện nhiệm vụ.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết là phương hướng trong thời gian tới trong việc xây dựng lực lượng công an.
Để có thể đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Chúng ta đang sống trong một cái thời kỳ hòa bình, hội nhập và phát triển.
Nhưng cái cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Luôn luôn là một trận nóng bỏng, có nhiều thử thách.
Những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an, công an viên và quần chúng nhân dân đã hy sinh, chịu thương tích.
Thậm chí có những sự hy sinh thầm lặng là rất cao cả, rất đáng tự hào.
Nhưng đó cũng là những cái tổn thất rất lớn đối với dân tộc ta, đối với lực lượng công an và gia đình cá nhân mỗi đồng chí.
Chính vì vậy, công tác xây dựng lực lượng, tăng cường tiềm lực, sức mạnh chiến đấu cho lực lượng công an.
Luôn luôn được Đảng, Nhà nước.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo công an các cấp đặc biệt quan tâm.
Sẽ tập trung thực hiện một số những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm trong thời gian tới.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Toàn diện theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, thực hiện theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đồng thời tiếp tục sẽ rà soát, điều chỉnh, bố trí lại lực lượng để xây dựng 4 cấp công an với tinh thần bộ tinh, tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở theo đúng tinh thần chỉ đạo tại nghị quyết 22 của Bộ Chính trị.
Triển khai thực hiện nghiêm túc các chủ trương tăng cường xuống cơ sở, triển khai công an cấp xã chính quy.
Đi đôi với xây dựng phong cách làm việc khoa học, cụ thể, sâu sát, giải quyết kịp thời những vấn đề phát sinh trong nội bộ.
Chủ động phòng ngừa những vi phạm pháp luật, tội phạm và những vấn đề phức tạp ngay từ cơ sở.
Chú trọng cho công tác đào tạo, bồi dưỡng, nhất là đào tạo lại cán bộ toàn diện cả về mặt chính trị, pháp luật, võ thuật, thể chất và kỹ năng xử lý trong các tình huống trong công tác, trong chiến đấu.
Thực hiện hiệu quả các cái phong trào thi đua, học tập, gương người tốt việc tốt, việc gắn với việc thực hiện công tác khen thưởng.
Đảm bảo chính sách cán bộ, chính sách hậu phương công an nhân dân. Thứ hai là sẽ.
Tiếp tục không ngừng đổi mới tư duy, đổi mới những biện pháp, phương pháp đối sách với các loại đối tượng trên các cái mặt công tác.
Chủ động nghiên cứu, đánh giá những dự báo chiến lược, nhận định rõ những thời cơ, những nguy cơ, rồi dự báo các cái mối đe dọa, các cái tình huống phức tạp về an ninh trật tự có thể xảy ra.
Chủ động tham mưu với Đảng.
Nhà nước, với cấp ủy chính quyền.
Các cấp trong lãnh đạo.
Chỉ đạo các cái giải pháp.
Ứng phó có hiệu quả.
Để bảo vệ an ninh và trật tự.
Tuyệt đối không được để bị động bất ngờ.
Trong mọi tình huống, nâng cao hiệu quả.
Công tác chiến đấu.
Và hạn chế nhất những cái rủi ro.
Những cái tổn thất, những cái hy sinh.
Đảm bảo an toàn.
Cho cán bộ chiến sĩ, cho nhân dân.
Trong khi thực hiện công vụ.
Thứ ba là.
Nâng cao tiềm lực.
Chủ động đảm bảo tài chính, hậu cần.
Trong đó tập trung đầu tư tổng thể.
Xây dựng công an cấp huyện vững mạnh toàn diện.
Và công an xã chính quy.
Đẩy mạnh nghiên cứu ứng dụng.
Những thành tựu khoa học công nghệ.
Đặc biệt là những thành tựu của cách.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phục vụ cho công tác và chiến đấu.
Thứ tư là.
Tiếp tục thực hiện.
Nòng cốt trong việc xây dựng.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao hiệu quả.
Tương tác và phục vụ nhân dân.
Củng cố thế trận lòng dân.
Nhất là các địa bàn chiến lược.
Các địa bàn trọng điểm.
Tăng cường hợp tác quốc tế.
Nâng cao chất lượng hiệu quả.
Phối hợp hiệp đồng tác chiến.
Với quân đội nhân dân.
Với các lực lượng vũ trang.
Với các cấp các ngành.
Trong việc thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ.
Về chính trị, kinh tế, xã hội.
Quốc phòng, an ninh và đối ngoại.
Thứ năm là.
Nâng cao hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy.
Gắn với đẩy mạnh phân công, phân cấp.
Có trách nhiệm rõ ràng.
Đề cao trách nhiệm nêu gương.
Của người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị.
Kiên quyết thay thế những người đứng đầu.
Đơn vị địa phương.
Nếu để cho tội phạm lộng hành.
Để tình hình phức tạp.
Hoặc là xảy ra những vi phạm nghiêm trọng trong nội bộ.
Có như vậy mới nâng cao được.
Chất lượng hiệu quả các mặt công tác.
Đảm bảo sự vững mạnh.
Ngay từ bên trong.
Tiếp tục đóng góp tích cực.
Sự nghiệp đổi mới toàn diện.
và phát triển của đất nước.
Thưa Bộ trưởng, một điểm nổi bật trong năm qua.
Đó là Bộ Công an đã tập trung.
Thực hiện nghị quyết số 22.
Về tổ chức sắp xếp bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Và Nghị định số 01 của Chính phủ.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết kết quả đạt được cho đến nay.
Triển khai tổ chức bộ máy.
Của Bộ Công an theo Nghị định số 01.
Của Chính phủ.
Thì chúng ta cũng đã giảm được.
Một số lượng lớn các cái đầu mối tổ chức.
Giảm số lượng lãnh đạo chỉ huy.
Của các cấp.
Cho đến nay thì cái tổ chức bộ máy.
Công an các cấp đã đi vào hoạt động ổn định.
Không gây những xáo trộn.
Trong thực hiện nhiệm vụ.
Lãnh đạo công an các cấp đã có nhiều thuận lợi hơn.
Trong việc theo dõi tình hình.
Đánh giá kết quả công tác.
Nhất là từ cấp cơ sở.
Hiệu quả các mặt công tác.
Cũng đã được tiếp tục được.
Không nên. Đây là một cái bước rất quan trọng.
Tăng cường sự lãnh đạo.
Tuyệt đối trực tiếp.
Toàn diện của Đảng.
Đối với Công an Nhân dân.
Và công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Theo 4 cấp.
Bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện.
Xã bám cơ sở.
Đặc biệt là cũng đã tạo điều kiện.
Để phân định rõ chức năng nhiệm vụ.
Trao quyền đầy đủ, tương xứng.
Đối với chức năng nhiệm vụ của công an các cấp.
Tạo thuận lợi trong cái việc điều chỉnh.
Bố trí lại lực lượng.
Theo hướng tăng cường cho lực lượng.
Trực tiếp chiến đấu cho cơ sở.
Thực hiện cái chủ trương.
Bố trí công an xã chính quy.
Sử dụng hiệu quả.
Biên chế, thực hiện chính sách cán bộ.
Nâng cao hiệu quả đầu tư.
Hiện đại hóa trang bị và phương tiện chiến đấu.

với những chia sẻ vừa rồi